Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam đối tượng Phạm Văn Toàn, 27 tuổi.
Và Phan Đình Trường, 28 tuổi, cùng ngụ tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó qua điều tra truy xét, công an huyện An Minh đã bắt giữ Toàn, Trường cùng hai đối tượng khác là Thành và Thiện.
Đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện An Minh.
Các đối tượng này khai nhận trước khi bị bắt đã cùng nhau thực hiện chót lọt 13 vụ trộm xe máy khác.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau và Kiên Giang rồi đem đến thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ với giá mỗi chiếc từ 7 đến 20 triệu đồng.